Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các lực lượng chức năng thuộc công an.
Thành phố Cần Thơ vừa triệt phá đường dây cung cấp ma túy cho các quán karaoke trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 7 tháng 5, Công an thành phố Cần Thơ tổ chức triệt phá chuyên án bắt đối tượng.
Lê Đỗ Phát Đạt, trú tại quận Ninh Kiều, có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy, thu.
Giữ 20 viên thuốc lắc, hai gói ketamin. Qua làm việc ban đầu, Đạt khai nhận mua ma túy các loại từ thành.
Phố Hồ Chí Minh để mang về Cần Thơ cung cấp cho các cơ sở karaoke trên địa bàn để tiêu thụ. Vào dạng.
Sáng ngày 8 tháng 5, lực lượng tiếp tục khám xét khẩn cấp phòng trọ số 111 nhà trọ Ngân Hùng ở phường.
Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, bắt giữ 6 viên thuốc lắc, một gói ni lông chứa tinh thể màu.
Trắng nghi là ketamin. Đồng thời tiến hành kiểm tra cơ sở karaoke Boss, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ phát hiện 8 phòng hát đang hoạt động có tổng cộng 61 người, test nhanh 34 người.
Dương tính với ma túy.
Tăng vật thu giữ là 4 viên thuốc lắc, nhiều hạt tinh thể màu trắng, 20 xe mô tô, 2 xe ô tô và nhiều dụng.
Cụ dùng để sử dụng ma túy. Tổng số tang vật thu giữ là 30 viên thuốc lắc, hai gói ketamin, một gói ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng, 20 xe mô tô, 2 xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan khác. Xin kính chào quý.
Vị khán giả của bản tin 113 online. Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin từ Bình Thuận. Chiều qua một.
Vụ nổ lớn đã xảy ra tại một phòng trọ ở khu phố Phú An, thị trấn Phú Long.
huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, khiến một người bị trọng thương.
Vào khoảng 14 giờ cùng ngày, phát hiện tiếng nổ lớn, người dân xung quanh đã chạy đến hiện trường và.
Tìm thấy anh Nguyễn Kim Khánh, sinh năm 1989, nằm bất tỉnh trên vũng máu trước cửa phòng trọ. Kiểm tra.
Bên trong, người dân phát hiện có hai cháu nhỏ là con ruột của anh Khánh cũng đang bất tỉnh. Ba cha.
Con anh Khánh đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa Bình Thuận. Hai cháu bé chỉ bất tỉnh do.
Hoảng sợ, riêng anh Khánh bị thương nặng. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên.
Nhân vụ nổ. Ngày hôm qua tại xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối.
Hợp với đồn biên phòng Trường Sơn thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả.
Tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng bị bắt là Lý A Nhà, sinh
Năm 1997, trú tại xã Triềng Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La. Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 11.
Viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 1,1 kg cùng một số vật chứng liên quan khác. Hiện.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Cũng liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma.
Túy, bốn đối tượng vừa bị công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện bắt giữ. Trong quá trình làm nhiệm vụ.
Tại khu vực phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Thế.
Vinh đang cất giấu 27 gói heroin để bán cho khách. Đấu tranh mở rộng vụ án, lực lượng chức năng đã.
Khám xét khẩn cấp và bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp về hành vi mua bán trái phép chất ma.
Túy đối với ba đối tượng gồm Lô Văn Thuận, Hà Văn Dũng và Lộc Văn Sơn, thu giữ hơn 80 gram heroin.
Quá trình điều tra xác định các đối tượng này đều ra thành phố Hạ Long để làm công nhân xây dựng. Trong.
Quá trình làm việc thấy công nhân tại các công trường có nhu cầu sử dụng ma túy nên trong những.
Lần về quê đã tìm mua rồi mang đến tỉnh Quảng Ninh bán lại kiếm lời. Khách mua ma túy của nhóm.
Đối tượng này đều là người đồng bào dân tộc thiểu số đến từ các tỉnh Tây Bắc, hiện đang làm công nhân xây.
Dựng tại Quảng Ninh. Sau hơn 8 năm lẩn trốn, đối tượng trú tại huyện Đắk Song, tỉnh.
Đắk Nông, người đánh trọng thương bạn nhậu đã bị lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk bắt.
Giữ và bàn giao cho công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Đó là Phạm Văn Nguyên, 41 tuổi. Theo kết quả điều tra.
Ngày 16 tháng 2 năm 2014, Nguyên cùng anh Nguyễn Xuân Tuyển và một số người bạn tổ chức ăn nhậu.
Tuy nhiên giữa Nguyên và anh Tuyển đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Nguyên đã cầm một cây gỗ đánh vào bụng anh Tuyển gây vỡ lách nhiều mảnh, phải phẫu thuật cắt bỏ, thương tật 31.
Gây án xong, Nguyên bỏ trốn về tỉnh Đắk Nông rồi tiếp tục lẩn trốn đến phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, Nguyên chung sống như vợ chồng với một người phụ nữ và có với nhau một người con.
Sau hơn 8 năm lẩn trốn, đến tối ngày 6 tháng 5, Nguyên đã bị một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Không hề nhận được một khoản tiền vay nào mà ngược lại còn bị chiếm đoạt lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đó là hậu quả mà nhiều người dân nhẹ dạ cả tin trên địa bàn tỉnh Bến Tre đã gặp phải khi tiến hành vay tiền online.
Những vụ việc cụ thể được phóng viên chúng tôi ghi nhận ngay dưới đây.
Hy vọng sẽ giúp quý vị một lần nữa nhận diện và cảnh giác trước thủ đoạn của loại tội phạm lừa đảo này.
Bị thu hút bởi những lời mời gọi hấp dẫn như cho vay không thuế, không phí, giải ngân về tài khoản ngân hàng.
Bảo mật tuyệt đối, có hợp đồng, nợ xấu vẫn được vay.
Trên mạng xã hội, anh Phạm Minh Hoàng, chú xã Hưng Phong, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Đã liên hệ với một đối tượng tên Quỳnh để vay với số tiền 20 triệu đồng, lãi suất 1% một tháng.
Đối tượng hướng dẫn anh Hoàng cài đặt ứng dụng Maccas vào điện thoại và cung cấp đầy đủ thông tin.
Rồi yêu cầu anh Hoàng chuyển 5 triệu đồng để làm hồ sơ vay và đảm bảo số tiền này sẽ được hoàn lại khi hoàn thành các thủ tục vay.
Sau đó, đối tượng tiếp tục yêu cầu chuyển thêm số tiền là 10 triệu đồng với lý do anh Hoàng đã chuyển sai số tài khoản ngân hàng.
Nghi bị lừa nên anh Hoàng đã đến cơ quan công an trình báo. Kêu em là phải đóng cho bên ảnh là 5 triệu để.

anh hoàng cài đặt ứng dụng maccast vào điện thoại và đảm bảo số tiền này sẽ được hoàn thành các thủ tục vai
Sau đó yêu cầu người vay tải ứng dụng về điện thoại, cung cấp đầy đủ thông tin và chuyển tiền để làm thủ tục vay.
Không dừng lại ở đó, các đối tượng tiếp tục viện nhiều lý do khác nhau yêu cầu người vay chuyển tiền để chiếm đoạt.
Người dân nên thận trọng với các hình thức vay tiền online qua các website, ứng dụng không rõ nguồn gốc.
Nhất là các yêu cầu chuyển tiền để chứng minh tài chính hay bất kỳ yêu cầu chuyển tiền nào khác.
Người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Số tài khoản ngân hàng, mã OTP cho người lạ, do đối tượng có thể sử dụng các thông tin này để rút tiền từ tài khoản của người vay.
Khi có nhu cầu vay vốn, người dân nên tìm hiểu kỹ và trực tiếp đến trụ sở, chi nhánh của các ngân hàng, công ty tài chính.
Để được tư vấn, hướng dẫn thủ tục vay tiền nhằm bảo vệ quyền lợi của mình trước pháp luật.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ các trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ.
Hầu hết tài khoản các đối tượng lừa đảo sử dụng để yêu cầu bị hại chuyển tiền vào đều không chính chủ.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng lừa đảo sẽ tiếp tục chuyển qua nhiều tài khoản khác.
Do đó, việc xác minh thu hồi tài sản của bị hại rất khó thực hiện.
Vì vậy, cơ quan công an khuyến cáo phòng ngừa bằng việc nhận diện và cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo.
Với hình thức vay tiền online là biện pháp thiết thực, hiệu quả nhất để không mất tiền oan uổng cho những kẻ lừa đảo.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày 7 tháng 5, đoàn kiểm tra của Tiểu ban An ninh Trật tự SEA Games 31 Bộ Công an.
Đã kiểm tra khảo sát công tác đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31 tại Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đoàn kiểm tra đã trực tiếp kiểm tra đánh giá việc xây dựng các kế hoạch, phương án đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31.
Và công tác tham mưu phối hợp các cấp, các ngành chuẩn bị các điều kiện phục vụ sự kiện thể thao quan trọng này.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn SEA Games 31, Công an tỉnh Bắc Ninh đã khảo sát 3 điểm thi đấu.
Hai khách sạn lưu trú của vận động viên, trọng tài, quan chức thể thao quốc tế và tuyến đường di chuyển.
Để xây dựng các phương án đảm bảo an ninh trật tự, ban hành các phương án theo từng chuyên đề, lĩnh vực.
Công an tỉnh Bắc Ninh cũng triển khai thực binh, ra soát tổng thể các phương án bảo vệ SEA Games 31 trên địa bàn.
Quá trình thực binh đã điều chỉnh bổ sung một số nội dung phù hợp với tình hình thực tiễn.
Đến nay, công tác đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31 trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh được tổ chức triển khai thực hiện theo đúng kế hoạch.
Sẵn sàng cho việc tổ chức các hoạt động SEA Games 31 trong những ngày tới đây.
Đoàn công tác đã ghi nhận, đánh giá cao công tác chủ động của Công an tỉnh Bắc Ninh trong việc xây dựng các phương án.
Bố trí lực lượng phương tiện đảm bảo an ninh an toàn SEA Games 31.
Cũng như phối hợp chặt chẽ với các ban ngành của tỉnh, chuẩn bị chu đáo điều kiện lưu trú, tập luyện và thi đấu cho đại biểu, vận động viên tham gia SEA Games 31.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành phương án số 03 về phòng chống dịch COVID-19 phục vụ SEA Games 31 trên địa bàn thành phố.
Kế hoạch nhằm thực hiện phòng chống và ngăn ngừa khả năng lây lan của dịch COVID-19, phục vụ an toàn cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Chủ động ứng phó có hiệu quả với các tình huống dịch covid mười chín.
Trong quá trình tổ chức và tạo thuận lợi tối đa trong hoạt động của sự kiện diễn ra thuận lợi, thông suốt, an toàn và thực hiện theo đúng yêu cầu.
Theo phương án, các trường hợp có xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 hoặc mắc COVID-19 không tham gia thi đấu, tham gia phục vụ SEA Games 31 và thực hiện việc cách ly điều trị theo hướng dẫn.
Những người tiếp xúc gần với trường hợp có xét nghiệm virus SARS-CoV-2 dương tính hoặc mắc COVID-19 trong thời gian thi đấu, thời gian phục vụ sẽ được.
Lấy mẫu xét nghiệm và xử lý theo hướng dẫn, khi có kết quả xét nghiệm âm tính thì có thể tham gia hoặc tiếp tục tham gia thi đấu hoặc phục vụ thi đấu.
Các đoàn thể thao thực hiện theo cơ chế khép kín trong quá trình tham dự đấu tại SEA Games 31, di chuyển một chiều từ nơi lưu trú đến nơi tập luyện, thi đấu và ngược lại.
Tại lễ khai mạc, bế mạc SEA Games 31 và quá trình tổ chức thi đấu, chỉ lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19.
Khán giả tham dự theo dõi trực tiếp thi đấu không phải lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 nhưng phải thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng các dung dịch sát khuẩn tay, hạn chế tối đa tập trung đông người. Vâng, thưa quý vị.
Vào sáng ngày 28 tháng 4, người dân tại ấp 5 xã An Xuyên, thành phố Cà Mau phát hiện một xác người trên kênh Nàng Uy.
Tiếp nhận được tin báo, bằng sự nhạy bén và bản lĩnh cùng sự giúp đỡ nhiệt tình của nhân dân, Công an Cà Mau đã nhanh chóng khám phá và bắt giữ hung thủ gây án.
Rạng sáng ngày 28 tháng 4, tại đoạn kênh thuộc khu vực ấp 5, xã An Xuyên, người dân phát hiện giống một dáng người nằm dưới mé kênh.
Tiến hành kiểm tra thì khẳng định đây là một xác chết giới tính nam nên truy hô và báo sự việc đến chính quyền địa phương.
Thì tôi mới thấy chắc ăn là người ta rồi. Thì tôi mới ghé cái anh Năm Đòn bên sông. Tôi nói anh Năm ơi, anh qua đây anh coi có cái xác chết nè.
Thì anh Đoàn chạy qua thì trong khi đó thì cái cháu Hảo cháu đứng bên cái nhà đó.
Thì nó cũng nghe nữa.
Thì trong khi đó thì nó kêu đòn bằng dượng, thì hai anh hai hai cháu mới đi qua cái đường cầu đó.
Đi qua thì nhìn kỹ đúng xác chết rồi thì thằng cháu Hảo đó đó nó mới điện cho trưởng công an xã An Xuyên.
Nạn nhân trong vụ án được xác định là Dương Hải Đăng, sinh năm 2000, chú phường 6 thành phố Cà Mau.
Trên người nạn nhân có nhiều vết đâm, tử thi đang trong quá trình phân hủy, xung quanh hiện trường còn vương vãi nhiều vết máu.
Sau vài giờ triển khai các biện pháp nghiệp vụ, Đặng Hà Vĩ Khang sinh năm 2004, trú phường 4 thành phố Cà Mau.
Được xác định là đối tượng nghi vấn.
Tại cơ quan điều tra, dù quanh co chối tội, nhưng với những chứng cứ xác thực, Đặng Hà Vĩ Khang đã cúi đầu thừa nhận hành vi giết người.
Khang khai nhận do mâu thuẫn trong việc tham gia tệ nạn, nghi ngờ Đăng có ý đồ xấu với mình nên đã lấy dao đâm Đăng nhiều nhát.
Rồi kéo xác bỏ xuống kênh Nàng Uy.
Xong rồi anh giật mình, anh nghe nó nói, anh nghe thằng Tám nó nói.
Mà dính líu với cái vụ gì chết người trong sáng chuyện anh đi đâu có nổi.
Anh chạy xe trên đường về.
Anh nghe đám nói cái anh đi anh nói rồi.
Anh cũng không cho cắn nhưng mà anh gắng gắng gắng kiềm chế để anh tấp xe vô lề, tấp vô lề từ từ.
Chứ mình đâu có ngờ con mình nó làm như vậy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố vụ án giết người và ra quyết định tạm giam đối với Đặng Hà Vĩ Khang và đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong thời gian gần đây, chỉ vì mâu thuẫn cá nhân mà các đối tượng dù còn khá trẻ nhưng lại gây ra các vụ án mạng nghiêm trọng.
Hành vi trên sẽ bị pháp luật xử lý nghiêm.
Thưa quý vị, tại Sơn La, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ thành công 3 đối tượng mua bán trái phép 2.800 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Tiên Sơn, công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp bắt giữ hai đối tượng gồm Lường Thị Ban trú tại huyện Mường La và Cà Thị Sơn trú tại huyện Sông Mã.
Thu giữ tăng vật 14 túi hồng phiến khoảng 2.800 viên, một gói heroin và một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, công an huyện Sông Mã bắt giữ thêm đối tượng Cà Văn Sĩ, trú tại huyện Sông Mã, là chồng của Cà Thị Sơn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính ở khu vực xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Nhằm bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tối qua ngày 7 tháng 5, trong lúc tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, tổ công tác C1911 công an thành phố Đà Nẵng.
Đã nhanh chóng phát hiện và ngăn chặn hai nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến và thu giữ nhiều hung khí tự tạo.
Cụ thể, khi đang tuần tra trên tuyến đường Phan Tứ, phường Mỹ An, tổ công tác phát hiện nhóm 6 thanh thiếu niên chạy xe máy, rú ga, trên tay cầm nhiều hung khí nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Trong lúc truy đuổi qua nhiều tuyến đường, nhóm này rất manh động, chạy xe lạng lách với tốc độ cao.
Sau hơn 10 phút, lực lượng 911 đã dừng xe được hai đối tượng và đấu tranh.
Được biết, hai nhóm thanh niên này đang cùng với nhóm bạn hẹn nhau tại cầu Bờ Quan trên đường Minh Mạng để chờ một nhóm khác đến trả thù.
Xuất phát từ mâu thuẫn nói xấu nhau trên mạng xã hội của một thanh niên trong nhóm mà các đối tượng này đã hẹn nhau và cầm theo hung khí để hỗn chiến.
Tiếp tục theo dõi, tổ công tác đã bắt giữ thêm 4 thanh niên, thu giữ 3 dao phóng lợn và một lưỡi mác.
Không hề nhận được một khoản tiền vay nào mà ngược lại còn bị chiếm đoạt đến hàng trăm triệu đồng.
Đó là hậu quả mà nhiều người dân đã nhẹ dạ cả tin trên địa bàn tỉnh Bến Tre đã gặp phải sau khi tiến hành vay tiền online.
Những vụ việc cụ thể được phóng viên của chúng tôi ghi nhận ngay dưới đây, hy vọng là sẽ giúp cho quý vị một lần nữa nhận diện và cảnh giác trước thủ đoạn của loại tội phạm lừa đảo này.
Bị thu hút bởi những lời mời gọi hấp dẫn như cho vay không thuế, không phí, giải ngân về tài khoản ngân hàng, bảo mật tuyệt đối, có hợp đồng, nợ xấu vẫn được vay trên mạng xã hội.
Anh Phạm Minh Hoàng, chú xã Hưng Phong, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre, đã liên hệ với một đối tượng tên Quỳnh để vay với số tiền 20 triệu đồng, lãi suất 1% một tháng.
Đối tượng hướng dẫn anh Hoàng cài đặt ứng dụng Maccas vào điện thoại và cung cấp đầy đủ thông tin, rồi yêu cầu anh Hoàng chuyển 5 triệu đồng để làm hồ sơ vay và đảm bảo số tiền này sẽ được hoàn lại khi hoàn thành các thủ tục vay.
Sau đó, đối tượng tiếp tục yêu cầu chuyển thêm số tiền là 10 triệu đồng.
Với lý do anh Hoàng đã chuyển sai số tài khoản ngân hàng.
Nghi bị lừa nên anh Hoàng đã đến cơ quan công an trình báo.

Để nâng điểm tín dụng lên có thể rút tiền về.
Ngoài anh Hoàng, công an Bến Tre đã ghi nhận thêm hai trường hợp.
Trú tại thành phố Bến Tre, bị lừa đảo chiếm đoạt trên 500 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, các đối tượng chủ động gọi điện thoại tư vấn cho vay.
Với lãi suất ưu đãi.
Sau đó yêu cầu người vay tải ứng dụng về điện thoại.
Cung cấp đầy đủ thông tin và chuyển tiền để làm thủ tục vay.
Không dừng lại ở đó, các đối tượng tiếp tục viện nhiều lý do khác nhau.
Yêu cầu người vay chuyển tiền để chiếm đoạt.
Người dân nên thận trọng với các hình thức vay tiền online.
Qua các website, ứng dụng không rõ nguồn gốc.
Nhất là các yêu cầu chuyển tiền để chứng minh tài chính.
Hay bất kỳ yêu cầu chuyển tiền nào khác.
Người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Số tài khoản ngân hàng, mã OTP cho người lạ.
Do đối tượng có thể sử dụng các thông tin này.
Để rút tiền từ tài khoản của người vay.
Khi có nhu cầu vay vốn.
Người dân nên tìm hiểu kỹ và trực tiếp đến trụ sở.
Chi nhánh của các ngân hàng, công ty tài chính.
Để được tư vấn, hướng dẫn thủ tục vay tiền.
Nhằm bảo vệ quyền lợi của mình trước pháp luật.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ các trường hợp lừa đảo.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Để được hỗ trợ.
Hầu hết tài khoản các đối tượng lừa đảo sử dụng.
Để yêu cầu bị hại chuyển tiền vào.
Đều không chính chủ.
Sau khi nhận được tiền.
Các đối tượng lừa đảo sẽ tiếp tục chuyển qua nhiều tài khoản khác.
Do đó, việc xác minh thu hồi tài sản của bị hại rất khó thực hiện.
Vì vậy, cơ quan công an khuyến cáo.
Phòng ngừa bằng việc nhận diện và cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo.
Với hình thức vay tiền online.
Là biện pháp thiết thực, hiệu quả nhất.
Để không mất tiền oan uổng cho những kẻ lừa đảo.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa tuyên án đối với 34 bị cáo.
Trong vụ án phá rừng giáp danh giữa hai huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Với hai tội danh vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Và hủy hoại rừng.
Nguyễn Hoài Linh, đối tượng cầm đầu đã bị tuyên phạt 9 năm tù.
Theo cáo trạng, từ ngày 17 tháng 2 đến ngày 25 tháng 4 năm 2000.
Linh cùng với Trần Văn Tấn thuê Trương Thái Vương.
Dùng xe múc phá rừng mở đường để Linh và Tấn chặt phá cây rừng.
Các đối tượng này đã san lấp hơn 4.170 m hai đất rừng tự nhiên.
Tại tiểu khu 358 do Ủy ban nhân dân xã Sơn Thành Tây.
Và ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sông Hinh quản lý.
Để làm đường vào phá rừng.
Sau đó thuê nhiều người khai thác gỗ.
Dùng xe cơ giới kéo gỗ.
Rồi vận chuyển đi tiêu thụ và thu lợi bất chính.
Trong khoảng thời gian này.
Các bị cáo Dương Tấn Định, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Tây Hòa.
Phạm Văn Tâm, cán bộ phụ trách lâm nghiệp xã Sơn Thành Tây.
Vì động cơ cá nhân đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Tiếp sức cho các đối tượng phá rừng.
Gây thiệt hại gần 1,2 tỷ đồng.
Theo phán quyết của tòa án.
Ba bị cáo bị xét xử về tội.
Vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Chịu các mức án từ 1 năm 3 tháng đến 6 năm 6 tháng tù.
Với tội lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Dương Tấn Định và bị cáo Phạm Văn Tâm.
Cũng bị phạt 2 năm 3 tháng tù.
Trong nhóm tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tám bị cáo bị tuyên phạt từ 6 tháng đến 1 năm 6 tháng tù.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Tiến Lý.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tiến Sơn.
Xã Nhất Tiến, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Về tội đánh bạc.
Cũng liên quan đến tội đánh bạc.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai.
Đối tượng.
Đối tượng Nông Thị Minh.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại khu Hòa Bình 1.
Thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Văn Khải.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Ôn Cự 1.
Xã Vân Mộng, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.